Không chỉ tinh nhuệ trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm, lực lượng công an thủ đô còn để lại hình ảnh đẹp trong ứng xử và phục vụ nhân dân.
Câu chuyện về những cán bộ chiến sĩ công an dầm mình trong lũ hay là cùng với nhân dân dọn dẹp môi trường.
Ổn định cuộc sống sau lũ ở huyện Chương Mỹ, Hà Nội đã phần nào nói lên điều đó.
Sau lũ, cuộc sống của người dân xã Nam Phương Tiến, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội đã dần ổn định trở lại.
Với gia đình hộ nghèo như bà Mai, những ngày mưa lũ vừa qua khiến cuộc sống khó khăn càng trồng chất khó khăn.
Với sự giúp đỡ của địa phương, sự động viên thăm hỏi kịp thời, gia đình bà đã từng bước vượt qua.
Những cái ngay ngập lụt thì cũng có đến các công an nhiều, các công an ngành, các ngành, các ở huyện, ở tỉnh cũng về hỏi thăm đến gia đình nhà tôi.
Hoàn cảnh gia đình nhà cô Mai thì rất khó khăn, có mẹ.
93 tuổi. Cô Mai thì là trường hợp bị khuyết tật, con thì nhỏ đang đi học, thành ra là gia đình là hộ nghèo của xã.
Được sự quan tâm thì đối với gia đình nhà cô Mai thì gia đình nhà cô cảm thấy rất là cái tình cảm của sự quan tâm của các cấp đối với gia đình là cô rất cảm động.
Rất nhiều gia đình người dân vùng lũ đã được giúp đỡ kịp thời như thế.
Chia sẻ từng gói mì tôm, từng chai nước uống, bảo vệ tính mạng, tài sản của nhân dân.
Cùng với các lực lượng khác, sự tham gia của hơn 100 cán bộ.
Chiến sĩ công an thủ đô đã giúp nhân dân nhanh chóng ổn định cuộc sống.
Dọn dẹp môi trường, xử lý các vấn đề ô nhiễm không chỉ là việc làm trước mắt.
Mà còn đem lại cho nhiều chiến sĩ trẻ kinh nghiệm trong hoạt động cộng đồng, gần dân, giúp đỡ nhân dân.
Có thể nói rằng qua hoạt động này thì nó cũng thể hiện là cái tinh thần trách nhiệm của mỗi đoàn viên thanh niên đối với cộng đồng.
Đặc biệt là cũng để giáo dục cho mỗi đoàn viên thanh niên của Công an Thủ đô ý thức trách nhiệm phục vụ nhân dân được tốt hơn.
Là lực lượng vũ trang, công an, bộ đội bình quân mỗi ngày từ 100 đến 150 đồng chí về cùng với lực lượng tại chỗ để vệ sinh.
Nước rút đến đâu là vệ sinh đến đấy.
Rất là mừng và được sự quan tâm của thành phố và huyện đã cử nhất là các đồng chí công an phòng cháy chữa cháy đưa những cái xe chức năng.
Công ty môi trường đô thị Hà Đông cũng là đưa những cái xe hút nước thải về để vệ sinh nhân dân.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm với người dân.
Hơn thế là cùng chia sẻ khó khăn hoạn nạn, việc làm ấy của các chiến sĩ công an khiến mỗi người dân vùng lũ Chương Mỹ đều cảm thấy ấm lòng.
Mỗi ngày là một việc tốt vì nhân dân, những chiến sĩ công an thủ đô Hà Nội đã để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng người dân.
Họ đang viết thêm những truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.